Trên địa bàn xã Thanh Hà, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, lâu nay đã xảy ra tình trạng ô nhiễm môi trường do doanh nghiệp sản xuất tinh bột sắn xả thải gây ra.
Người dân nơi đây vẫn đang phải chịu cảnh ô nhiễm nguồn nước, ảnh hưởng rất lớn tới sức khỏe và sản xuất.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khảo sát thực tế của phóng viên, ở phía sau công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hương, phóng viên đã phát hiện một ao chứa nước thải, nước sủi bọt, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Nước chảy theo rãnh, chảy ra ngoài có màu trắng đục. Người dân cho biết trước đây đã có lần nước thải tràn ra ruộng của người dân.

Đã có nhiều văn bản yêu cầu công ty dừng hoạt động sản xuất phát sinh nước thải gây ô nhiễm môi trường cho đến khi thực hiện xong việc khắc phục.